Nhằm giúp cho công chúng trong và ngoài nước tiếp cận, thưởng lãm một cách đầy đủ về siêu tập hiện vật, đặc biệt được khai quật từ những con tàu đắm.
Sáng ngày 18 tháng 1 tại Hà Nội, Bảo tàng Lịch sử Quốc gia đã khai mạc trưng bày chuyên đề Bí mật đại dương từ những con tàu cổ.
Gần 30 năm qua, hàng chục con tàu cổ đã được phát hiện dưới lòng Biển Đông thuộc vùng biển Việt Nam.
Trong đó có 6 con tàu Bảo tàng Lịch sử Quốc gia đã trực tiếp tham gia và chủ trì nghiên cứu, khai quật, bổ sung nguồn tài liệu, hiện vật vô cùng quý giá.
Trưng bày đã giới thiệu tới công chúng hơn 500 hiện vật có niên đại từ thế kỷ 15 đến 18.
Được tuyển chọn trong bộ sưu tập di sản gốm xứ từ các con tàu đắm mà Bảo tàng Lịch sử Quốc gia đang lưu giữ và bảo quản.
Trưng bày gồm 4 nội dung chính: biển Việt Nam và thương mại đường biển, đồ gốm thương mại Việt Nam.
Con đường tơ lụa trên biển, những.
Con tàu được khai quật từ đáy biển Việt Nam.
Trưng bày Bí mật đại dương từ những con tàu cổ mở cửa đón khách tham quan từ nay đến hết ngày 18 tháng 5 năm hai nghìn.